Ngày 7 tháng 2, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an thông báo về việc xử lý vi phạm nồng độ cồn trong thời gian dịch bệnh nCoV gây ra.
Theo đó, tạm thời các tổ tuần tra không sử dụng phễu thổi để đo định tính.
Theo đó, việc đo nồng độ cồn vẫn được triển khai, nhưng các tổ cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ sẽ sử dụng máy đo có ống thổi riêng.
Cho từng trường hợp để đo định lượng, bảo đảm tiệt trùng cho thiết bị đo và ống thổi.
Mỗi ống thổi sau khi sử dụng xong phải bỏ vào túi ni lông kín để xử lý theo quy định của Bộ Y tế.
Hiện tại các tổ tuần tra cảnh sát giao thông đang sử dụng hai loại ống thổi để kiểm tra đo nồng độ cồn.
Ống thổi dạng hình phễu dùng để kiểm tra nhanh lái xe có sử dụng rượu bia hay không.
Khi phát hiện có dấu hiệu lái xe sử dụng rượu bia, cảnh sát giao thông sẽ sử dụng ống thổi để đo định lượng cụ thể.
Căn cứ vào đó đưa ra quyết định xử phạt theo quy định.